Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã đồng loạt ra quân mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đợt cao điểm này thực hiện trong thời gian gần 2 tháng, từ ngày 18 tháng 7 đến ngày 14 tháng 9.
Mục tiêu của đợt cao điểm nhằm bảo vệ an toàn các hoạt động kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và các hoạt động năm Chủ tịch ASEAN 2020 trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Cụ thể, Công an thành phố Đà Lạt tập trung vào các nhiệm vụ như đẩy mạnh công tác đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, tội phạm ma túy, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.